Động tuyên truyền để làm sao dần dần ý thức của người dân cũng tự giác chấp hành tốt hơn ở các cái nơi công cộng. Ông Nguyễn Đức Trung cũng cho biết, năm 2018, Hà Nội sẽ đẩy nhanh việc xây dựng chính phủ điện tử, thành phố thông minh với công nghệ thông tin là đòn bẩy chính để đưa gần 2.000 các thủ tục hành chính ở các cấp sang mức độ 3, mức độ 4 nhằm giảm phiền hà.
Tiến tới không còn hành vi tiêu cực cũng như thái độ ứng xử tiêu cực đối với người dân và doanh nghiệp. Thưa quý vị và các bạn, thành phố Hà Nội đang tổ chức trưng bày lấy ý kiến nhân dân về việc quy hoạch tổng thể mặt bằng ga.
Của dự án đường sắt đô thị này là ga ngầm C9 được đặt tại khu di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Theo quy hoạch, nhà ga chính có kích thước dài 150 m, rộng 21,4 m, sâu 17,45 m và có 3 tầng.
Khoảng cách ngắn nhất từ thân ga C9 tới Hồ Gươm là khoảng 10 m, tới tượng đài Cảm Tử 81 m, đến đền Bà Kiệu 83 m, đến Tháp Bút 36 m, đến vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ 120 m.
Theo thiết kế ban đầu, ga ngầm C9 sẽ có 4 cửa lên xuống.
Bởi Hồ Gươm là khu di tích đặc biệt nên cũng có ý kiến lo ngại việc đặt ga C9 tại đây sẽ làm ảnh hưởng tới cảnh quan kiến trúc và gây áp lực đô thị cho khu vực này.
Dân cũng nói mà bản thân tôi cũng đã có ý kiến rồi, là vấn đề là Hồ Gươm là di tích lịch sử quốc gia được xếp hạng. Đấy.
Mà bây giờ động chạm đến thì là rất là sợ được cái vấn đề linh thiêng nó như thế nào.
Nhưng đến nay thì qua cái.
Dự thảo mới, tất cả những cái kế hoạch mới và cái bản đồ thiết kế mới này thì tôi cảm thấy là như thế là được.
Là người nghiên cứu về Hà Nội nhiều năm, giáo sư sử học Lê Văn Lan cho rằng ga C9 rơi vào một vị trí cực kỳ nhạy cảm.
Nằm cạnh nhiều công trình văn hóa lịch sử nổi tiếng như Hồ Gươm, Tháp Bút, tượng đài Cảm Tử.
Là nơi linh thiêng, lắng hồn núi sông ngàn năm nên nhận được sự quan tâm của nhiều giới, nhiều người.
Bây giờ đến cái lúc mà triển khai rất cần tuyên truyền, giải thích, vận động nữa.
Tất cả những người trước tiên là ở ngay chỗ ấy.
Rồi thì những người Hà Nội nói chung và đồng bào cả nước nữa, để được một cái sự đồng thuận càng cao càng tốt.
Tuy nhiên, chủ đầu tư là Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Hà Nội khẳng định.
Việc lập quy hoạch được tiến hành hết sức thận trọng với sự tham vấn hỗ trợ của nhiều đơn vị trong và ngoài nước.
Đặc biệt, việc sử dụng những công nghệ tiên tiến trong quá trình thi công như robot đào hầm.
Sẽ không ảnh hưởng tới kết cấu kiến trúc công trình hiện có tại khu vực Hồ Gươm. Công trình ga thì chúng tôi thi công theo hình thức là đào top down, tức là đào từ trên xuống, dựng tường vây từ trên xuống, và sau khi mà có tường vây rồi thì dùng các cái xà chống đỡ để và thi công trong cái lòng của cái tường vây đó. Và có nghĩa như vậy là cái phần công trình và cái phần cảnh quan hai bên của tường vây là không bị ảnh hưởng.
Với những lợi thế ưu việt về khối lượng chuyên trở và tốc độ lưu thông.
Đường sắt đô thị được cho là giải pháp phù hợp với mạng lưới vận tải công cộng giúp giảm ùn tắc.
Cải thiện tình hình giao thông, góp phần bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, điều quan trọng nhất có lẽ là các cơ quan chức năng thiết kế thế nào để đường sắt đô thị có thể phát huy hết chức năng.
Nhưng cũng bảo đảm việc không phá vỡ không gian.
Của di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Quý vị khán giả vừa theo dõi một số ý kiến từ người dân sinh sống tại khu vực xung quanh Hồ Gươm.
Cùng một số ý kiến của các chuyên gia.
Và bên cạnh đó, theo chủ trương của thành phố Hà Nội.
Thì việc xây dựng ga tàu điện ngầm tại khu vực Hồ Gươm vẫn là một việc làm cần thiết.
Để tiếp tục mang tới cho quý vị góc nhìn cụ thể hơn về đề án này.
Nhóm phóng viên thời sự của Truyền hình Nhân dân có cuộc phỏng vấn ngắn với đại diện Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Từ đó chúng ta sẽ thấy được tổng thể kiến trúc cũng như là những thận trọng trong xây dựng.
Và sau khi vận hành nhà ga tàu điện ngầm.
Đại diện Hội Kiến trúc sư Việt Nam, ông Phạm Thanh Tùng cũng cho biết.
Hội Kiến trúc sư Việt Nam cũng đã tham gia tranh luận.
Đóng góp ý kiến nhiều đối với vị trí đặt ga C9 nhiều năm nay.
Việc xây dựng nhà ga tàu điện ngầm tại vùng lõi của di tích gây băn khoăn là điều tất yếu.
Song hiện tại, nhìn về góc độ quy hoạch thì nó đang là thiết kế phù hợp nhất.
Tối ưu nhất với đặc điểm quy hoạch đô thị tại nước ta.
Vị trí đặt nhà ga C9 có thể hội tụ được các tuyến đường sắt khác.
Để lan tỏa sang các khu vực trung tâm và gắn kết các hoạt động giao thông công cộng khác.
Đồng thời tránh cho các tuyến sắt ngầm phải đi qua các nhà cao tầng.
Tuy nhiên, kiến trúc sư Phạm Thanh Tùng nhấn mạnh sự thận trọng trong quá trình xây dựng.
Và đặc biệt là sau khi nhà ga C9 đi vào hoạt động.
Có ba vấn đề nó đặt ra.
Vấn đề thứ nhất là khi làm thi công ngầm thì phải làm sao.
Không được để chấn động.
Cái đặc biệt của Hồ Gươm là mỗi một công trình còn lại đấy.
Đều có tiếng nói của lịch sử.
Đều gắn bó với sự phát triển của văn hóa của Thăng Long.
Và cái thứ hai là hiện nay cái giao thông quanh Hồ Gươm là cái giao thông rất đặc biệt.
Không phải có đô thị nào có.
Giao thông hình tròn, một chiều, nó như đèn kéo quân ấy.
Nó cứ chạy tròn tròn tròn này này.
Và nó tỏa ra các cái đường phố.
Thì cái giao thông ở đây nó như thế nào?
Cái xung đột về giao thông ấy.
Mà bạn nên nhớ rằng là tàu điện ngầm ấy.
Người lên xuống liên tục.
Nó không phải là một vài chục người.
Mà nó vài trăm người.
Và thậm chí có những cái lúc lên hàng ngàn người.
Và các cái ga tàu điện ngầm bao giờ họ cũng phải tiếp cận với những cái hoạt động công cộng.
Đây là một không gian kiến trúc.
Ở đấy có cả siêu thị.
Ở đấy có những quán bán sách báo.
Ở đấy có quán hoa.
Và thậm chí ở đấy còn là cái nơi gọi là nghệ thuật đường phố.
Vậy cho nên xử lý cái này nào là cái đòi hỏi phối hợp giữa công tác cái quản trị đô thị, quản lý đô thị.
Như vậy, việc đặt nhà ga tàu điện ngầm C9 tại Hồ Gươm không chỉ cần thận trọng trong quá trình xây dựng.
Mà ngay cả quá trình sau khi xây dựng.
Xung đột về giao thông hay sự phát triển của kinh tế, văn hóa quanh khu vực ga tàu điện ngầm.
Cũng là những điều cần được dự báo và chuẩn bị kỹ lưỡng.
Trong phần tin quốc tế.
Nhật Bản và Hàn Quốc đàm phán an ninh lần đầu tiên trong 3 năm.
Mỹ lên kế hoạch áp mức thuế mới đối với Trung Quốc và Ấn Độ.
Sáng nay, Nhật Bản và Hàn Quốc đã tổ chức đàm phán an ninh lần đầu tiên trong vòng 3 năm qua.
Nội dung đàm phán liên quan đến vấn đề Triều Tiên và tình hình tại khu vực Đông Bắc Á.
Tại vòng đàm phán lần thứ 11 này, các quan chức hai nước sẽ thảo luận những biện pháp hợp tác về an ninh.
Có thể triển khai trong trường hợp đối thoại với Triều Tiên không mang lại kết quả.
Và căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên lại gia tăng.
Vòng đàm phán lần này diễn ra sau khi chính phủ Hàn Quốc thông báo.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đã thể hiện thiện chí sẵn sàng đối thoại.
Về việc từ bỏ chương trình hạt nhân.
Seoul và Bình Nhưỡng đã nhất trí tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần đầu tiên.
Sau hơn 10 năm qua vào cuối tháng 4 tới tại làng đình chiến Panmunjom.
Cũng như thiết lập đường dây nóng giữa lãnh đạo hai bên.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đang xem xét việc áp đặt mức thuế mới hàng tỷ đô la Mỹ.
Đối với các mặt hàng nhập khẩu của Trung Quốc.
Bên cạnh đó, Washington cũng đang xúc tiến những thủ tục cần thiết.
Tại Tổ chức Thương mại Thế giới WTO để đưa ra các biện pháp chống bán phá giá.
Đối với hàng hóa từ Ấn Độ nhập khẩu vào Mỹ.
Các động thái này càng làm dấy lên quan ngại về nguy cơ bùng nổ.
Một cuộc chiến thương mại.
Nhà Trắng đang xem xét áp thuế quan đối với hàng trăm sản phẩm khác nhau của Trung Quốc.
Đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ và viễn thông.
Trước đó, Bộ Thương mại Mỹ đã đề xuất một gói thuế 30 tỷ đô la Mỹ.
Đối với các mặt hàng xuất khẩu của Trung Quốc.
Mặc dù Bắc Kinh đã nhiều lần cảnh báo rằng sẽ có biện pháp trả đũa.
Các động thái áp thuế thương mại của Mỹ và sẽ tiến hành một cuộc điều tra bán phá giá.
Đối với một số mặt hàng nhập khẩu của Mỹ, như các sản phẩm lúa miến và đậu nành.
Ngoài ra, Bộ Thương mại Mỹ cũng cho biết các hàng hóa của Ấn Độ.
Được chính quyền New Delhi hỗ trợ xuất khẩu sang Mỹ đã cạnh tranh không công bằng.
Với hàng hóa nội địa và gây phương hại cho người lao động nước này.
Các động thái mới này của Washington đối với Trung Quốc và Ấn Độ.
Ngày càng làm dấy lên mối quan ngại về một cuộc chiến tranh thương mại sắp xảy ra.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, một máy bay tiêm kích F-18 của Hải quân Mỹ.
Đã rơi ngoài khơi bờ biển của thành phố Key West.
Được biết, hai phi công đã bật dù.
Kịp thoát ra ngoài trước khi máy bay rơi, nhưng hiện vẫn chưa rõ tung tích.
Chiếc máy bay gặp nạn thuộc biên chế phi đội máy bay chiến đấu tấn công 213 của bang Virginia.
Các bức ảnh trên trang mạng xã hội cho thấy một trực thăng cứu hộ đang tìm kiếm tại khu vực.
Được cho là chiếc tiêm kích đã rơi.
Trong khi đó, một nhân chứng nói rằng họ nhìn thấy lửa trước khi chiếc máy bay rơi.
Máy bay tiêm kích F-18 được đánh giá là một trong những chiếc máy bay chiến đấu đáng sợ nhất.
Của Hải quân và Thủy quân lục chiến Mỹ hiện nay.
Kính chiến đấu hơn 900 km và tốc độ tối đa gần 2.000 km một giờ.
Tiêm kích này đang trở thành một công cụ hiệu quả để triển khai sức mạnh trên không của Mỹ.
Tại Syria, với sự hỗ trợ của các đợt không kích quyết liệt.
Quân đội chính phủ Syri đã phá vỡ các tuyến cố thủ cuối cùng của phiến quân tại Đông Ghouta.
Và tiến vào khu vực vùng ngoại ô của thủ đô Damas.
Tổ chức giám sát nhân quyền Syri cho biết sau khi tiến vào Đông Guta.
Quân đội chính phủ Syri đã kiểm soát được Hamuriet ở phía nam của khu vực này.
Sau các cuộc giao tranh kể từ ngày 18 tháng 2 vừa qua, Đông Ghouta bị chia thành ba căn cứ.
Do các nhóm phiến quân khác nhau kiểm soát.
Chiến sự cũng khiến hơn 1.220 người dân thiệt mạng.
Quân đội Syri và giới chức Nga nhiều lần cáo buộc phiến quân đã sử dụng dân thường.
Bị mắc kẹt ở Đông Guta làm lá chắn sống.
Trong một diễn biến khác, Bộ Ngoại giao Iran đã lên án mạnh mẽ lập trường.
Và các hành vi can thiệp của Mỹ đối với Syri.
Đồng thời cảnh báo chính phủ Mỹ không nên tiếp tục bất cứ hành động dại dột nào tại Syri.